Lãnh đạo Sở Công Thương tỉnh Lào Cai cho biết, hiện tình trạng xe chở thanh long xuất khẩu qua Trung Quốc.
Bị ùn tắc tại cửa khẩu Lào Cai đã giảm mạnh. Dự kiến trong khoảng từ 2 đến 3 ngày tới sẽ hết ùn tắc.
Theo Cục Hải quan Lào Cai, do đúng mùa thu hoạch nên lượng xe chở thanh long qua cửa khẩu Lào Cai tăng đột biến.
Trong khi lưu lượng thông quan tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành chỉ khoảng 400 xe một ngày, dẫn đến bị ùn tắc.
Ngay sau khi xảy ra hiện tượng, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai như Sở Công Thương, Hải quan, Bộ đội Biên phòng.
Đã phối hợp thực hiện các giải pháp như hạn chế thông quan một số mặt hàng để ưu tiên thông quan xe chở thanh long.
Phối hợp với phía Trung Quốc tháo gỡ vướng mắc kỹ thuật, đẩy nhanh tốc độ và tăng lưu lượng thông quan qua cửa khẩu.
Hiện số lượng xe chở thanh long bị ùn tắc đã giảm đi đáng kể, chỉ còn khoảng 250 đến 300 xe đang đợi thông quan.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, đã có khoảng 640.000 tấn quả thanh long.
Xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu đường bộ Kim Thành đạt 419 triệu đô la Mỹ, tăng 116% so với cùng kỳ năm trước.